Thông tin được Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ ngạt khí khiến anh Đào Duy Luân, 22 tuổi.
Trú tại xã Thanh Hải tử vong và bốn người khác phải nhập viện cấp cứu.
Vào khoảng 11 giờ ngày 12 tháng 9, năm ngư dân xuống hầm tàu cá Hải Đăng NT.
Do ông Nguyễn Dân ở huyện Ninh Hải làm chủ để làm vệ sinh.
Khi các thuyền viên vừa xuống khu vực lòng hầm thì có triệu chứng bị ngạt.
Không thể tự ra ngoài, khiến cả năm người bị bất tỉnh.
Phát hiện sự việc, những người bị nạn đã được đưa ra khỏi hầm.
Đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận cấp cứu chữa trị.
Tuy nhiên, ngư dân Đào Duy Luân đã không qua khỏi.
Những người khác bị hôn mê và được cho thở máy.
Công an huyện Ninh Hải cho biết qua điều tra, hầm chứa cá trên tàu Hải Đăng có nắp đậy kín.
Trong hầm có chứa hơn 100 kg cá đang bị phân hủy và giải phóng khí độc.